Dần. Đến sáng nay, cường độ bão chỉ còn mạnh ở mức cấp 11, cấp 12 và tốc độ di chuyển cũng chậm lại chỉ còn khoảng 10 km.
Trong ngày và đêm hôm nay, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, đến chiều nay thì cường độ sẽ giảm còn cấp 10, cấp 11.
Sau đó bão tiếp tục giữ hướng di chuyển Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu thêm.
Đến chiều ngày 29 tháng 12, bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão số 8, ở vùng biển khu vực giữa Biển Đông có gió bão mạnh cấp 8, cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14, sóng biển cao từ 6 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Còn với thời tiết trên đất liền thì trong đêm qua, không khí lạnh tiếp tục dồn mạnh xuống.
Dưới tác động của khối không khí lạnh kèm theo là những cơn mưa nhỏ, nền nhiệt thấp nhất trong đêm qua ở Bắc Bộ giảm mạnh.
Khu vực vùng núi phía Bắc nhiệt độ giảm xuống dưới 12 độ, trong khi ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng nhiệt độ thấp dưới 16 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh vẫn còn bổ sung xuống.
Những cơn mưa nhỏ thì vẫn còn duy trì, vì thế nền nhiệt ở Bắc Bộ sẽ tăng nhưng rất chậm.
Với khu vực vùng núi và trung du phía Bắc, nhiệt độ chỉ khoảng từ 16 đến 17 độ, trời rét đậm.
Còn với khu vực đồng bằng, nhiệt độ là từ 17 đến 18 độ.
Dưới tác động của không khí lạnh, trong đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế đã xảy ra mưa diện rộng.
Cùng với đó nền nhiệt cũng giảm mạnh.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh vẫn rồn xuống.
Vùng mưa sẽ mở rộng hơn xuống khu vực Đà Nẵng và Quảng Nam.
Và nhiệt độ cũng không cao.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là từ 19 đến 22 độ.
Trời rét cả ngày.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Huế là từ 23 đến 25 độ.
Trong khi khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi là từ 25 đến 26 độ.
Riêng ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ là từ 28 đến 30 độ.
Với các tỉnh miền Nam, do không chịu tác động của không khí lạnh và cơn bão số 8.
Vì thế ngày hôm nay trời vẫn có nắng sớm, nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ phổ biến là từ 32 đến 34 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.